Tại nhà hát Hòa Bình, thành phố Hồ Chí Minh, Liên hoan Búp Sen Hồng lần thứ 23 năm 2017 đã chính thức bế mạc với nhiều tiết mục văn nghệ đặc sắc.
Trong 3 ngày diễn ra liên hoan, 3.700 thiếu nhi đến từ 72 đơn vị đã biểu diễn các tiết mục ấn tượng, đặc sắc và được hội đồng chuyên môn đánh giá cao.
Trong đó nổi bật nhất là các chương trình biểu diễn nghệ thuật, giao lưu văn hóa, văn nghệ giữa các đoàn tại 10 cụm biểu diễn từ khu vực trung tâm đến ngoại thành thành phố.
Năm nay, các tiết mục được đầu tư dàn dựng công phu, sáng tạo, kết cấu hợp lý, có chủ đề rõ ràng, bám sát vào chủ đề chung cũng như thể hiện bản sắc của từng vùng miền.
Liên hoan Búp sen Hồng được tổ chức nhằm hội ngộ, giao lưu và là dịp để thiếu nhi thể hiện năng khiếu, tài năng nghệ thuật.
Qua đó nhằm biểu dương, cổ.
Vũ tài năng của các em, bảo tồn và phát triển văn hóa các vùng miền, làm phong phú thêm đời sống sinh hoạt văn hóa tinh thần của thiếu nhi.